Thu ngân sách trong những tháng gần đây đang có những chuyển biến tích cực, tuy nhiên vẫn chưa đạt được dự toán theo kế hoạch đề ra do ảnh hưởng từ đại dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Tổng thu ngân sách nhà nước 11 tháng do ngành thuế quản lý ước đạt hơn 1 triệu tỷ đồng, đạt 86,4% so với dự toán, bằng 95,9% so với cùng kỳ.
Trong đó, thu từ dầu thô ước đạt hơn 31.000 tỷ đồng, bằng 89,5% so với dự toán.
Thu tiền sử dụng đất ước đạt khoảng 131.000 tỷ đồng, bằng 136,7% dự toán.
Hiện toàn ngành thuế đã thực hiện được trên 65.000 cuộc thanh kiểm tra tại trụ sở người nộp thuế trong 11 tháng năm 2020.
Trong tháng 12, ngành thuế còn phải thu trên 100.000 tỷ đồng.
Đây là nhiệm vụ hết sức khó khăn bởi dịch Covid-19 còn nhiều diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy, Tổng cục Thuế yêu cầu các đơn vị chức năng.
Tích cực tổ chức các đoàn công tác tới địa phương để chỉ đạo, điều hành thu ngân sách.
Nhất là các cục thuế có số thu thấp, các địa phương có số nợ lớn. Như vậy mới có thể đảm bảo đúng tiến độ đặt ra.